Vào trưa ngày hôm nay, Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Huỳnh Thành, quê quán tại thành phố Đà Nẵng.
Là người đã điều khiển ô tô tải gây tai nạn liên hoàn rồi bỏ trốn.
Theo cơ quan công an, vào đêm ngày hôm qua, ba xe máy và một ô tô đang dừng chờ đèn đỏ.
Trên quốc lộ 1 đoạn xã Mỹ Đức Tây, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Thì bất ngờ ô tô tải biển kiểm soát 51C 57287 do Nguyễn Huỳnh Thành điều khiển lưu thông cùng chiều đâm trúng.
Vụ việc khiến một người tử vong, nhiều phương tiện hư hỏng, giao thông hỗn loạn.
Sau khi tai nạn xảy ra, Thành đã lái xe tải bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được thông tin phối hợp từ Công an tỉnh Tiền Giang, Công an tỉnh Long An đã triển khai lực lượng cảnh sát giao thông.
Chốt chặn bắt giữ được Thành trên đường tỉnh 830, đoạn cầu Sáng Lớn, địa bàn xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Và hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục điều tra xử lý.